Nhạc Ả Đào, còn gọi là hát ca trù, từng chiếm vị trí hàng đầu trong nền âm nhạc dân tộc Việt Nam.
Trong quá khứ, mọi tinh hoa nghệ thuật ca trù vốn chỉ lưu truyền trong nội bộ các giáo phường, mang nặng tính gia truyền khép kín với những phương thức truyền khẩu, truyền ngón nghề trực tiếp.
Suốt chiều dài lịch sử, hệ thống âm luật của ca trù chưa được đúc kết, tất cả chỉ được xác định trên cảm nhận thực tế của từng thế hệ đào kép nhà nghề.
Điều này lý giải tại sao sau 60 năm vắng bóng trong đời sống xã hội, khi được phục hồi, nhạc ca trù bị mai một trầm trọng.
Ca trù là một trong những cái loại hình rất là kinh điển của Việt Nam, rất là khó.
Và vì vậy để mà tạo ra được một cái quá trình lan tỏa.

nhất là khi các đào kép nhà nghề đã tuổi cao sức yếu dẫn đến thực trạng phần lớn đào kép trẻ chỉ được chuyển tay hoặc tự học qua băng đĩa

Tuy nhiên, theo nhiều nhà nghiên cứu, do hiểu không đúng nên phần lớn hát Ả Đào đang bị hát sử dụng sai về âm luật nghệ thuật, về chầu phách, thậm chí cả về lời ca.
Như vậy sẽ rất nguy hiểm cho việc bảo tồn truyền dạy.
Vậy cần hiểu đúng về giá trị nghệ thuật hát Ả Đào như thế nào để quảng bá, giới thiệu, bảo tồn cho đúng và nguyên vẹn là nội dung mà chương trình Góc nhìn văn hóa tuần này của chúng tôi muốn đề cập đến.
Và để hiểu rõ hơn về nội dung này, chúng tôi đã mời đến trường quay hai vị khách mời xin được giới thiệu.
Nhạc sĩ Đặng Hoành Loan, nguyên Phó Viện trưởng Viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam.
Vị khách mời thứ hai là nhà nghiên cứu Bùi Trọng Hiền, Viện Văn hóa Nghệ thuật Quốc gia Việt Nam.
trước tiên xin cảm ơn hai vị khách mời đã nhận lời tham gia chương trình góc nhìn văn hóa của chúng tôi
Thưa hai vị khách mời, trong nền âm nhạc cổ truyền Việt Nam thì ca trù là thể loại có nhiều tên gọi nhất.
Tùy vào từng môi trường diễn xướng, không gian văn hóa mà chúng ta gọi các tên gọi khác nhau.
Ví dụ như ả đào ca trù hoặc là hát nhà tờ, hát nhà trò, hát cô đầu.
Tuy nhiên, rất nhiều nhà nghiên cứu về âm nhạc cổ truyền cho biết rằng tên gọi hát Ả Đào là tên gọi đúng nhất, chuẩn nhất.
Các vị có thể lý giải vì sao không ạ?
Ả Đào là tên gọi đúng nhất, bởi lẽ nó chỉ duy danh cái hình thức nghệ thuật đấy là hình thức nghệ thuật dành cho người con gái hát, chứ không có giọng nam.
Và câu chuyện về tên.
và câu chuyện về tên ả đào sinh ra từ thời lý
Sinh ra từ thời Lý cũng để chỉ người con gái ca hát.
Và chính người con gái ca hát đấy nó mới gắn với tất cả các sinh hoạt ca hát trong cung đình, tức là nữ nhạc.
Cho nên nữ nhạc vừa hát, nữ nhạc đánh đàn. Và tất cả cái đấy có một cô đào đầu tiên tên là cô Đào.
Thế cho nên về sau những người hát đều gọi là đào, đào nương, ả đào.
nhưng mà năm hai nghìn chín ấy chúng ta dùng cái tên ả đào
Dùng cái từ hát ca trù để làm cái hồ sơ mà trình UNESCO được công nhận.
Hát ca trù là di sản văn hóa phi vật thể.
Khi làm hồ sơ trình UNESCO thì chính anh Đặng Hoành Loan là người chỉ huy cuộc điền dã lịch sử đó.
Thì anh là người đã đề xuất ở trong hội đồng những người là thiết lập hồ sơ trình UNESCO.
Khi đấy anh nói cái tên ca trù là cái tên rất tiền bạc.
Bởi vì ca trù tức là hát thẻ, chỉ cái hình thức hát cửa đình ngày xưa của Ả Đào.
Tức là khi đi hát, quan viên sẽ cầm trầu.
Khi họ khen thưởng, họ gõ cắc và tang trống thì người quan viên cầm thẻ sẽ ném cái thẻ vào chiếc chậu sao đồng.
Và cái số lượng thẻ đó sau mỗi buổi hát sẽ được tính tiền để quy trả cho công biểu diễn của Đào Kép.
Cho nên bản chất chữ ca trù hát thẻ đó là nó chỉ tính thương mại của loại hình nghệ thuật Ả Đào.
Và anh Loan là người đề nghị là thay chữ ca trù bằng chữ Ả Đào.
Mọi người đều tán thành bởi vì chữ Ả Đào là chữ đẹp nhất và tên gọi cổ xưa nhất của thể loại.
Nhưng tiếc là sau đó thì hồ sơ đã đăng ký với UNESCO rồi, cho nên bộ không đồng ý thay đổi.
Và chúng tôi buộc phải dùng chữ ca trù.
Và sau khi trình UNESCO xong thì báo chí rồi truyền thông lan truyền cái cụm từ ca trù đó.
Cho nên mọi người thường quen gọi cái từ ca trù.
Nhưng chính cái từ mà được sử dụng nhiều nhất trong các sử liệu và trong quá khứ chính là từ Ả Đào.
Vậy thì thực trạng hiện nay của hát Ả Đào đang diễn ra như thế nào ạ?
Đây là một thể loại âm nhạc nó có lịch sử khá là đặc biệt.
Nửa đầu thế kỷ 20 trở về trước.
Cứ trung bình mỗi một huyện của các tỉnh miền Bắc đổ vào cho đến Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh.
Trung bình mỗi huyện thì có một hai làng ả đào sinh sống.
Và nó là cái thể loại âm nhạc bao trùm khắp nơi như vậy.
Nửa đầu thế kỷ 20 thì các ả đào ở nông thôn bắt đầu ra phố thị mở nhà hát.
Thì khi đấy người ta gọi nhà hát Cô Đầu.
Và tính đến quãng năm 1940 thì người Pháp thống kê là trên địa bàn Hà Nội có tới 2.000 cô đầu hoạt động.
Với hơn 200 nhà hát.
Nói như thế để thấy được là nó có một cái đời sống xã hội hết sức là mạnh.
Và phủ quát khắp tất cả các vùng miền.
Sau thế kỷ 20 thì âm nhạc đó biến mất khỏi đời sống xã hội.
Vì quan niệm xã hội về nhà hát cô đầu cho nên người ta triệt tiêu nó khỏi cuộc sống.
Loại bỏ nó ra cuộc sống.
Tức là nó mất đứt đi hẳn môi trường biểu diễn cho đến tới 50-60 năm.
Và khi chúng ta bắt đầu ý thức được giá trị của âm nhạc đó.
Cái thế hệ trẻ bắt đầu quay lại học thì khi đấy nghệ nhân còn lại rất ít.
Anh Đoan là người điều khiển cái cuộc điền dã để nghiên cứu ca trù trình UNESCO năm 2006.
Vì khi đó anh biết rất rõ.
Chúng tôi đi gom nhặt khắp các vùng miền lại.
Chỉ còn chưa đến 10 nghệ nhân.
Và hồ sơ trước khi lên đường gửi đi Paris, điện lại cho các tỉnh.
Thì khi đấy lại tiếp tục chết hết.
Chỉ còn có độ vài ba người.
Thì với cái thực trạng đó thì chúng ta hiểu rằng đào kép hiện nay.
Sẽ không còn những người thầy chuyên nghiệp như ngày xưa để họ học.
Cho nên họ chủ yếu tự học qua băng.
Và đây là thể loại âm nhạc có thể khẳng định là rất khó.
Không thể tự học qua băng được.
Thế cho nên nó dẫn đến việc là.
Ngày nay các câu lạc bộ phát triển.
Đặc biệt là sau khi trình UNESCO được công nhận danh hiệu thế giới.
Thì rất nhiều nơi thanh niên bắt đầu đi học hát ca trù.
Nhưng chủ yếu là tự học.
Và học qua băng đĩa.
Dẫn đến một tình trạng các nghệ nhân gọi là đàn hát sai khuôn phép.
Từ lâu nay thì các nghệ nhân nhà nghề cuối cùng.
Như cụ Nguyễn Phú Đệ, Nguyễn Thị Trúc và Phó Thị Kim Đức.
Đều than rằng.
Đào kép bây giờ đàn hát lung tung, không có phách.
Sai khuôn khổ.
Nhưng thế nào là đúng?
Thì đấy là bài toán vô cùng khó.
Rõ ràng các cụ nghe và các cụ đều chê hết.
Là sai khuôn khổ.
Nhưng cái khó là bây giờ thế nào là đúng khuôn khổ.
Bởi vì nếu như không xác định được khuôn khổ.
Đưa về đúng khuôn khổ.
Thì rõ ràng chúng ta đang bảo tồn lệch.
Tức là chúng ta đang bảo tồn được cái giai điệu, cái vỏ của nó thôi.
Chứ còn cái bản chất của loại nhạc đó.
Như ngàn xưa nó có.
Thì chúng ta chưa bảo tồn được.
Đấy là bài toán rất khó.
Theo dòng chảy của lịch sử.
Cũng như theo những cái nhận thức sai lệch một thời rất dài.
Chúng ta đã nhìn nhận sai về cái nghệ thuật hát Ả Đào.
Khiến cho cái nghệ thuật này nó cũng bị mai một đi rất nhiều.
Ví dụ như nhà nghiên cứu Vũ Trường Hiên có nói đến là hiện nay.
Rất nhiều thế hệ trẻ họ phải học qua băng.
Vậy thì cái vai trò của cái không gian thực hành của nghệ thuật Ả Đào.
Nó đóng vai trò như thế nào ạ?
Ngày xưa môi trường diễn xướng của Ả Đào thì nó phủ khắp đời sống xã hội phong kiến.
Ở trong cung đình thì thời nhà Lê là có hát cực quyền.
Ở các làng quê thì sinh hoạt dưới hình thức hát thờ thần.
Phục vụ cho các đình, các đền.
Cho nên nó còn có tên là hát cửa đình và hát cửa đền.
Và khi Ả Đào được mời đến nhà quan viên.
Mời đến các nhà nho hay là quan lại, nho sĩ.
Thì nó gọi là hát nhà ti hay nhà tơ.
Và đặc biệt là sau này khi ra Phố Thị mở nhà hát đầu thế kỷ 20.
Thì người ta gọi là hát cô đầu.
Và từ ả khi đó đổi thành cô.
Và từ đào đổi thành đầu.
Cho nên ả đào chuyển thành cô đầu.
Và nó ghi nhận là cái hình thức nhạc thính phòng này.
Lần đầu tiên xuất hiện trong nền âm nhạc Việt Nam.
Tức là các nhà hát cô đầu.
Nói như thế để thấy được cái không gian diễn xướng của Đào rất lớn.
Nó phủ khắp tất cả đời sống.
Xã hội thời phong kiến.
Và chúng ta hãy hình dung là đến nửa cuối thế kỷ 21.
Nó biến mất hoàn toàn.
Và bây giờ nó là một thứ lạ lẫm đối với con người thời nay.
Vậy thanh niên thời nay mà khi mà tìm hiểu đến.
Và muốn học hát Ả Đào.
Thì là điều vô cùng khó.
Thế cho nên tôi và anh Loan cứ chia sẻ với nhau.
Anh Loan có nói một câu mà tôi thấy rất là thấu hiểu.
Và tâm đắc.
Anh bảo bây giờ bọn trẻ nó hát cho là may lắm rồi.
Nó đàn hát.
Còn chúng ta sai lệch thì sao? Nhưng.
Bây giờ các bạn ấy yêu thương.
Cái loại nhạc cổ truyền này của cha ông đã là rất tốt rồi.
Đấy là cái thực trạng mà chúng ta đang gặp phải.
Tôi cũng đồng ý với các vị khách mời ở đây.
Đó là sau 15 năm.
Chúng ta đã lan tỏa được rất nhiều.
Về cái nghệ thuật hát ca trù này.
Cũng như để thế hệ trẻ người ta biết đến nhiều hơn.
Cũng như cố gắng theo học nhiều hơn.
Tuy nhiên cái vấn đề học đúng.
Hoặc là cảm nhận đúng về cái nghệ thuật này.
Thì lại một cái việc hoàn toàn khác.
Vậy thì làm thế nào để biết được là?
Thế nào là đúng và sai.
Và hay hay dở.
Thưa nhà nghiên cứu Vũ Trọng Hiền.
Trước đây cái gọi là đúng sai hay dở.
Của một loại hình nghệ thuật.
Thì bao giờ cũng căn cứ vào nhận định.
Của các nghệ nhân nhà nghề.
Tức là những người thực hành nó cả đời.
Cả đời họ chỉ thực hành một loại nhạc.
Thì họ có cái tài thẩm định.
Thẩm âm cực kỳ chuẩn xác.
Thì hiện nay thì.
Chỉ còn một người cuối cùng.
Là bà Phó Thị Kim Đức.
Còn trước đây thì có cả cụ Nguyễn Phú Đệ.
Nguyễn Thị Trúc.
Chúng ta thấy không?
Cả mười mấy năm sau khi được công nhận.
Chỉ còn có ba nghệ nhân cuối cùng.
Và bây giờ chỉ còn một.
Các cụ đều nhận định rằng sai lệch.
Đào kép bây giờ đàn hát không đúng khuôn khổ.
Nhưng thế nào là đúng thì các cụ lại không nói.
Và không chỉ dạy.
Một cách cụ thể.
Thực sự làm thách thức với hậu thế.
Và thách thức với giới khoa học.
Khi các cụ đã chê thì không thể sai.
Ví dụ như cụ Đệ cụ nói với tôi.
Nó hát chả có phách gì cả.
Rõ ràng người ta vừa hát vừa đánh phách.
Mà cụ chê người ta hát không có phách là như thế nào.
Về sau mình hỏi sâu thì mới hiểu là.
Khi người đào nương hát.
Thì tay phải đánh một cái khuôn phách.
Theo đúng khuôn khổ của cổ truyền.
Thì điều đấy thực sự là quá khó.
Với đào kép thời nay.
Và khi họ chỉ được học mót.
Hoặc truyền dạy qua băng đĩa.
Họ tự học, tự mày mò.
Thì đấy là điều không thể.
Ca trù nó bị một cái tai ương.
Tức là khi nó phát triển quá nóng.
Ở các phố thị.
Thì nó sinh ra.
Một cái hình thức.
Mà hình thức cô đầu đấy.
Hát thì chẳng biết hát.
Nhưng có thể biết làm nhiều chuyện không hay.
Chính cái làm nhiều chuyện không hay đấy.
Nó làm cho toàn xã hội phản ứng.
Nhiều bài báo viết chê bai cái sinh hoạt cô đồng.
Để dẫn đến tình trạng.
Cô đầu cấm hoạt động.
Cụ Đầu chỉ còn thoi thóp hoạt động.
Vào những năm 60 ở miền Nam.
Mà cho đến năm 60.
Thì Tổng thống Ngô Đình Diệm là cấm luôn.
Thế tức là có thể nói là năm 60 là năm cấm hoàn toàn ca trù trên toàn quốc.
Cái cấm ấy.
Nó dẫn đến cái việc suy thoái.
Thế mà chúng ta biết rằng.
Mà nghệ nhân yêu quý.
Nghệ nhân gìn giữ.
Thì cái đấy nó vẫn còn sống.
Trong tâm khảm.
Nó còn sống trong trí nhớ.
Nó còn sống trong tình yêu.
Của các nghệ nhân.
Cụ Nguyễn Khu Đệ nói bảo.
Cấm rồi nhưng tớ đàn ở trong buồng.
Không đáng nhớ.
Không chịu được.
Nhưng cụ Quách Thị Hồ vừa đi gánh nước thuê.
Vừa hát lén.
Thế tức là.
Là cái nghệ thuật ca trù đấy.
Nó thấm vào trong lòng nghệ nhân.
Cho nên nghệ nhân là báu vật nhân văn sống.
Chính là chỗ này.
Dù cái thăng trầm của xã hội nó như thế nào.
Thì cái nghệ thuật đấy không mất trong lòng nghệ nhân.
Tôi nói cái bà cụ mà ở Hải Dương.
Mà nói ai cấm được tôi.
Tôi ngồi trong buồng tôi hát.
Mà tôi thích thì tôi hát thôi.
Thì tôi còn nhớ.
May quá tôi còn nhớ.
Thế thôi không hát nữa.
Thì các ông đến đây hỏi.
Tôi cũng chả biết.
Cụ Vịnh.
Covid.
Chúng ta phải nói rằng đấy là những cái điều mà.
Quý báu của nghệ nhân.
Và chính nghệ nhân nhớ được.
Và tôi cho rằng chính nghệ nhân nhớ được.
Chính nghệ nhân được chúng ta thu thanh.
Mà các nhà nghiên cứu như nhà nghiên cứu Vũ Trọng Huyền.
Thời nay mới có thể ra được cuốn Ả Đào.
Mà ở trong đấy.
Phần âm nhạc chiếm một vị trí trọng lượng.
Rất thấm hiểu.
Và đấy là một phát hiện.
Đấy là một cái nghiên cứu sâu.
Để tìm ra cái căn cứ.
Cái nguồn gốc.
Cái cấu tạo.
Cái cấu trúc.
Của cái nghệ thuật ả đào.
Và đây có thể là.
Một trong những cái phương pháp.
Để từ đây.
Có thể biên soạn ra những giáo trình.
Một cách chuẩn nhất.
Một cách thấu đáo nhất.
Tại sao gọi là chuẩn nhất?
Chuẩn nhất tức là dựa vào những.
Dựa vào những bậc thầy đánh đàn.
Làm căn cứ nghiên cứu khoa học.
Chứ còn nó là di sản.
Phi vật thể.
Không có chữ viết.
Thì chỉ dựa vào những nghệ sĩ tài ba nhất.
Nhà nghiên cứu Bùi Trọng Huyền.
Đã dựa vào những nghệ sĩ.
Những âm thanh.
Của các nghệ sĩ tài ba nhất.
Mà chúng ta lưu trữ được.
Để mà làm công tác nghiên cứu âm nhạc.
Với một cái thể loại âm nhạc.
Mà để bảo tồn được chúng ta.
Phải dựa hoàn toàn vào các nghệ nhân.
Vào cái trí nhớ của các nghệ nhân.
Khi mà truyền dạy lại cho các thế hệ mai sau.
vậy thì cái thách thức hiện nay của chúng ta là gì
Khi các nghệ nhân.
Ngày càng mai một đi.
Chúng ta không còn.
Còn họ để có thể.
Truyền dạy cho các thế hệ bây giờ nữa.
Thì cái thách thức hiện nay của chúng ta là gì?
Ngày xưa đào kép được đào tạo.
Trong những lò đào tạo chuyên nghiệp của giáo phường.
Và lò đào tạo đó.
Có tính chất gia truyền khép kín.
Và rất giống nghề.
Thế cho nên trong luật độc.
Của Ả Đào ngày xưa là gì?
Không bao giờ được phép dạy nghề.
Cho người ngoài.
Ví dụ như là.
Tôi muốn học anh Loan.
Anh Loan là kép đàn.
Thì anh Loan muốn dạy cho tôi.
Thì anh Loan phải về.
Nói với bố anh Loan.
Xin cho tôi làm con nuôi trong gia đình.
Thì khi đó.
Cụ trùm phường sẽ xem xét.
Chưa phải là nhận ngay đâu.
Sẽ xem xét.
Thì khi đấy chấp nhận.
Trở thành con nuôi của bố anh Loan.
Và tôi phải đổi họ theo họ Đặng.
Của anh Loan.
Thì khi đó.
Anh Loan mới có thể dạy nghề được cho tôi.
Chứ không phải là thích ai.
Là dạy người đó.
Thì cái chuyện mà khép kín trong đó.
Phường nội bộ.
Bởi vì ngày xưa nó là nghệ thuật thương mại mà.
Nó là kiếm ra tiền.
Cho nên cái việc giấu nghề.
Nó trở thành bản chất của nghề nghiệp.
Thực ra đây không chỉ là của Ả Đào.
Các loại khác.
Nghề nào cũng thế thôi.
Cái gì mà càng tinh hoa.
Càng kiếm được nhiều tiền.
Thì càng giấu nghề.
Cái phép giấu nghề của Đào.
Nó dẫn đến việc là gì?
Khi truyền dạy cho học trò.
Bao giờ cũng phải truyền dạy trực tiếp.
Và đào tạo từ rất nhỏ.
Ví dụ như bà Quách Thị Hồ.
Là học phách từ năm 6 tuổi.
Và quy trình đào tạo đó được kéo dài.
Đào học với đào.
Và Đào Kép học xong.
Thì ghép với nhau ngay tại cái gia đình.
Thế cho nên cái truyền thống là gì?
Cha đàn con hát.
Anh đàn em hát.
Chồng đàn vợ hát.
Là rất phổ biến ở các giáo phường.
Nó sinh ra trong một cái nội bộ khép kín như thế.
Thì chúng ta hãy tưởng tượng hình dung ngày xưa là.
Họ được đào tạo trong lò đào tạo chuyên nghiệp.
Và khép kín.
Thì tất cả mọi cái hóc hiểm.
Của âm luật âm nhạc.
Được truyền dạy trực tiếp.
Và người bên ngoài không thể học mót học lỏm.
Điều đó lý giải tại sao.
Mà trong khi các loại nhạc khác.
Chuyển sang hệ thống ký tự hò sự xang xê cống.
Để dễ truyền dạy.
Thì ả Đào vẫn cứ tùng tang tính tùng.
Truyền dạy bằng cái ký tự tượng thanh đó.
Thì chỉ có thầy trực tiếp dạy cho trò.
Thì mới hiểu được.
Còn nếu nghe bên ngoài.
Rất khó của mót học lỏm.
Cho nên những cái hệ khuôn phách.
Tất cả mọi yếu tố đó.
Trở thành một cái tài sản riêng của giới ả đào.
Và không bao giờ lưu truyền ra bên ngoài.
Điều này nó dẫn đến là.
Khi môi trường diễn xướng của nó mất.
Xã hội kỳ thị quay lưng lại.
Họ không làm nghề nữa.
Thì lập tức là khâu lưu truyền bị chặt đứt.
Và khi cái khâu lưu truyền của một loại âm nhạc bị chặt đứt.
Nó sẽ dẫn đến tình trạng là thất truyền.
Điều đấy là cái hệ lụy mà ngày nay chúng ta phải chấp nhận.
Đây là thể loại âm nhạc tôi khẳng định.
Không thể hỏng mót.
Và không thể nào bắt chước qua băng đĩa.
Mà phải trực tiếp được người thầy dắt tay chỉ.
Thì anh mới thể hiện đúng cái khuôn thước âm luật của nó.
Bắt đầu hành trình nghiên cứu về nhạc Ả Đào.
Từ tháng 9 năm 2000.
Những lần điền dã.
Gặp gỡ những đào kép nhà nghề.
Cuối cùng của thế kỷ.
Nghiên cứu Bùi Trọng Hiền.
Đã bị thứ âm nhạc này ám ảnh.
Tạo ra một sức hút.
Kích thích bản tính.
Mà anh gọi là tò mò của mình.
Ngày 14 tháng 1 năm 2000.
Chương trình phục dựng trình thức hát cửa đình.
Do Câu lạc bộ Ca trù Hải Phòng thực hiện.
Dưới sự truyền dạy của nghệ nhân Nguyễn Phú Đệ.
Tại đình Hàng Kênh.
Khi mà anh Hiền anh triển khai bất kỳ một dự án gì ấy,
Thì chúng tôi đều hiểu rằng là.
Anh ấy sẽ làm bằng cả trí tuệ, tài năng, tâm huyết.
Và anh gần như anh tận hiến trong quá trình đó.
Với cái gọi sức thuyết phục.
Trong tất cả những gì anh Hiền làm.
Thì nó đã tạo ra được sự đồng hành cộng hưởng.
Của rất là nhiều những bên liên quan.
Những cái người mà trân trọng, yêu mến.
Công việc của anh Hiền làm. Năm 2000.
Để hỗ trợ công trình nghiên cứu.
Viện Văn hóa Nghệ thuật Quốc gia Việt Nam.
Đã giao cho anh xây dựng dự án.
Bảo tồn và phát huy di sản ca trù.
Tại thành phố Hà Nội.
Với mục tiêu lý thuyết ứng dụng.
Việc giảng dạy ca trù.
Bùi Trọng Hiền.
Đã lấy nhóm ca trù Phú Thị.
Bao gồm các đảo kép.
Quan viên trẻ làm đối tượng.
Dùng chính hệ thống lý thuyết mới nghiên cứu.
Tiến hành thử nghiệm việc học nhạc.
Đi kèm việc học âm luật.
Từ lúc mới mà tham gia với nó.
Thì lúc đó tôi vẫn còn khá là trẻ.
Lúc đầu thì là tò mò.
Nhưng về sau thì tiếp xúc thì mình thấy rất hay.
Bởi vì nó là tiếng nói.
Hay là một môn nghệ thuật.
Của thực sự của dân tộc mình.
Với những cái âm thanh.
Như là từ cội nguồn vọng lại.
Tức là mình cảm thấy là.
Không có lẽ gì.
Mọi người hãy cứ tìm hiểu đi.
Sẽ thấy rất nhiều điều thú vị ở trong đó.
Viện Văn hóa Nghệ thuật Quốc gia Việt Nam.
lại tiếp tục giúp anh tiến hành dự án.
Hiệu chỉnh khuôn thước.
Và bài bản.
Tại các câu lạc bộ ca trù Hải Phòng.
Dự án này.
Như một làn gió mới.
Làm thay đổi quan niệm.
Của nhiều đảo kép Hải Phòng.
Về việc đàn hát có khuôn khổ.
Tôi làm kép đàn.
Đã có thời gian.
Sử dụng đàn đáy.
Cũng gần 20 năm rồi.
Nhưng với những kiến thức.
Mà mình được học.
Từ trước đến nay.
Từ các nghệ nhân.
Qua băng đĩa.
Và mình tự mày mò.
Thì ngày hôm nay.
Gần như là.
Mình hoàn toàn học lại.
Sau 9 năm.
Ròng rã nghiên cứu.
Về âm luật.
Nhạc Ả Đào.
Để xác định.
Là khổ phách.
Đã hoàn thành.
Với những người yêu thích.
Sẽ giúp người đọc không chỉ nắm bắt được hệ âm.
Vốn có của nó.
Mà còn hiểu được.
Và đời sống văn hóa.
Của người Việt.
Một cuốn sách.
Mà không phải dễ.
Để mà tiếp cận.
Dễ để mà hiểu.
Và đặc biệt.
Để đánh giá.
Được giá trị.
Của những cuốn sách như vậy.
Cho nên là.
Khi tiếp cận cuốn sách.
Thứ nhất là.
Chúng tôi cũng cảm thấy.
Rất là cảm động.
Khi có được.
Những nhà nghiên cứu.
Mà xả thân như vậy vì một.
Nhưng thứ hai nữa.
Chúng tôi cũng đang.
Tìm cái cách thức.
Những cuốn sách.
Và những giá trị như vậy.
Đến được với.
Không chỉ là những người.
Trong giới nghiên cứu.
Mà những công chúng.
Bằng sự nỗ lực.
Không ngừng nghỉ.
Của những người.
Yêu di sản văn hóa.
Một khảo cứu.
Về lịch sử.
Và hệ âm luật.
Đã chính thức.
Trên tay tôi hiện nay đang là cuốn Ảo Đào.
Một khảo cứu.
Về lịch sử.
Và hệ âm luật.
Một nghiên cứu.
Của nhà nghiên cứu.
Bùi Trọng Hiền.
Vậy thì cuốn Ả Đào này.
Thì nó có cái giá trị như thế nào.
Và có ý nghĩa như thế nào?
Đối với các đào nương hiện nay.
Đối với cái đào nương hiện nay đó.
Là một thách đố.
Bởi vì đây là một nghiên cứu sâu.
Một nghiên cứu học thuật.
Mà đòi hỏi.
Cái người tiếp cận cuốn sách ấy,
Cũng phải có một trình độ.
Về âm nhạc.
Thì mới có thể tiếp cận được.
Nhưng cái cuốn sách ấy.
Nó có một cái tầm quan trọng.
Là nó giúp cho các nhà nghiên cứu.
Nó giúp cho các nhà đào tạo.
Có một cơ sở.
Để viết ra.
Những cái etude.
Những exercise.
Cho cái việc giảng dạy ca trù.
Vì trong một cuốn sách này.
Đã phân tích rất kỹ.
Về toàn bộ cấu trúc.
Của cái nghệ thuật ca trù.
Từ cách đánh phách.
Từ câu phách.
Từ cách đánh đàn.
Thế thì đấy là cái cơ sở cơ bản.
Để xây dựng.
Lên các giáo trình.
Giúp ích rất nhiều.
Cho các nhà.
Cổ truyền Việt Nam.
Tôi nhớ vào những năm.
Khi tôi bắt đầu ra Hà Nội.
Thì lúc bấy giờ.
Tôi được nghe.
Người thầy về đàn đáy.
Mà lúc bấy giờ.
Dạy trong trường nhạc.
Của Đinh Khắc Mai.
Thì cũng đi khắp
Lúc bấy giờ.
Cụ đã viết được ra giấy.
Những câu nhạc.
Để cụ dạy.
Và rất buồn.
Là chỉ được một khóa thôi.
Thì bị đóng cửa.
Thì cụ Đinh Khắc Man.
Không còn nghề nữa.
Tôi là người nghiên cứu nhạc cổ truyền.
Từ mấy chục năm nay rồi.
Khi bắt đầu điền dã.
Cùng với anh Loan.
Xây dựng hồ sơ cho viện âm nhạc.
Thì tôi cũng có ý định.
Nghiên cứu từ thời đấy cơ.
Nhưng mà không thể tiếp cận được.
Nghệ nhân nhà nghề.
Các cụ còn lại.
Và gần như là đóng băng.
Không tiếp cận ai cả.
Chỉ dạy cho một số học trò thôi.
Cái thứ hai nữa là.
Hệ thống băng tư liệu của ca trù.
Cực kỳ ít.
Quanh đi quẩn lại.
Chúng ta chỉ có cái album của bà Quách Thị Hồ thôi.
Còn ngoài ra không có gì cả.
Gần 20 năm sau.
vào năm hai nghìn mười tám
2018 khi Viện Âm nhạc.
Mở cái cuộc liên hoan ca trù.
Thì anh Loan mời tôi.
Đến làm giám khảo.
Thì đấy là gì?
Ca trù ra khỏi đầu rồi.
Ả Đào ra khỏi đầu rồi.
Mình không quan tâm đến nó nữa.
Bởi vì nó khó quá.
Và không có khả năng tiếp cận tư liệu.
Cũng như là nghệ nhân.
Và trong cuộc chấm thi trong 3-4 ngày đó.
Thì nó đánh thức cái bản năng của mình.
Ngồi chấm thi cạnh cụ Nguyễn Phú Đệ.
Thì cụ liên tục chê các tiết mục.
Nó đàn hát chả có phách gì cả.
Chỗ này nó phải xuống cung Bắc.
Tại sao nó lại đàn ở cung Nam?
Cụ phê phán một loạt.
Tất cả các tiết mục.
Là người nghiên cứu cổ nhạc.
Nhưng tôi không hiểu gì.
Cái đúng sai hay dở.
Mà cụ đang nói đó.
Tôi không hiểu.
Và điều đấy kích thích tôi rất mạnh mẽ.
Ngay sau liên hoan một tuần.
Thì tôi quyết định lên đường.
Một cuộc điền dã lội ngược dòng.
Và với một cái quyết tâm là.
Giải mã bằng được.
Tất cả những gì đúng sai hay dở.
Mà các nghệ nhân nhà nghề nhận xét.
Thì mình phải tìm cho ra.
Vậy thế nào là quy chuẩn?
Tại sao các cụ lại nhận xét như vậy?
Thì ngay sau cuộc điền dã đầu tiên.
Thì về tôi có chia sẻ ngay với anh Loan.
Và anh Loan lập tức trao cho tôi.
Toàn bộ tư liệu vang của Ánh.
Sưu tầm cả cuộc đời.
Thậm chí tất cả những cái cuộc phỏng vấn điền dã.
Xây dựng hồ sơ trình UNESCO.
Anh cho tôi hết.
Khoảng gần 100 GB ổ cứng.
Thì tôi bắt đầu có cứ liệu âm thanh để nghiên cứu.
Và cái cuộc nghiên cứu đó.
Nó đúng là như mò mẫm vào trong rừng.
Không có ai chỉ dạy cho mình.
Chỉ còn một mình cụ Nguyễn Phú Đệ.
Mà trí nhớ của người già.
Cũng mai một rồi.
Và bản thân thể loại này.
Đến khi đấy tôi biết nó rất khó.
Nó có quá nhiều thứ còn chưa khai phá.
Và chưa có sách nào viết đến.
Thậm chí là có những cái điệu hát.
Chưa ai nghe đến bao giờ.
Nhưng tôi tìm được băng tư liệu.
Và tôi đưa cho cụ Đệ nghe.
Và cụ gọi tên nó ra.
Và tôi cảm thấy rất là sửng sốt.
Và sau cuộc điền dã đầu tiên.
Thì tôi biết là cụ còn nhớ lại tất cả các thể thức.
Của hát cửa đình, của Ả Đào.
Thì lập tức là gì?
Tôi về Hải Phòng.
Và vận động câu lạc bộ ca trù Hải Phòng.
Đến học cụ.
Để học lại toàn bộ cái trình thức hát cửa đình đó.
Và sau 4 tháng thì họ đã học được.
10 phần thì học được cũng độ 6-7 phần.
Và phục dựng lại cái trình thức hát cửa đình đó.
Trong quá trình đó.
Thì tôi được một người bạn ở Mỹ.
Họ gửi tặng tư liệu ca trù.
Thu ở nửa đầu thế kỷ 20.
Thu từ những năm 1930.
Của những cô đầu Khâm Thiên.
Và thông qua nhà nghiên cứu đó.
Thì tôi lại được một nhà sưu tầm khác.
Tặng cho những cái tư liệu vô cùng quý.
Trong cái nguồn tư liệu đó, tập hợp những nguồn tư liệu của Viện Âm nhạc.
Đã từng thu thanh.
Từ những năm.
Tổng kho của tôi khi đó.
Có thể nói là gần như tất cả những tư liệu ca trù quý giá nhất.
Và tôi có những căn cứ về mặt âm thanh.
Để tôi phân tích.
Và từ đó bắt đầu mầy mò tìm ra cái cấu trúc.
Của ả đào trong quá khứ là cái gì?
Đấy là một hành trình dài.
Và vô cùng mệt mỏi.
Thế nhưng bây giờ hiểu nó ra rồi.
Thì chúng ta sẽ làm gì?
Sẽ phải hiệu chỉnh lại đào kép trẻ thời nay.
Đấy là cả quá trình lao động miệt mài.
Bởi vì nếu không hiệu chỉnh được.
Thì chúng ta rõ ràng là bảo tồn chưa đúng.
Và thế nào là đúng.
Thế nào là sai?
Bây giờ đã đưa ra luật rõ ràng rồi.
Vấn đề là các đào kép sẽ phải lao động.
Tôi nói ở đây cái việc truyền dạy.
Mở lớp truyền dạy rất quan trọng.
Cái cuộc truyền dạy của Viện Âm nhạc mà anh Loan mở.
Cách đây mười mấy năm ấy.
Khi đấy cụ Nguyễn Phú Đệ và Nguyễn Thị Trúc còn sống.
Hai cụ dạy.
Tôi đến chứng kiến toàn bộ.
Cái cuộc truyền dạy đó của Viện Âm nhạc.
Mà anh xin 3 tháng xong cùng bộ cho có một tuần.
Thì cuộc truyền dạy đấy cực kỳ thú vị.
Các cuộc liên hoan thì người ta đến biểu diễn các bài bản.
Và gặp gỡ nhau giao lưu.
Để quan sát nhau.
Còn trong cái cuộc truyền dạy của anh Loan mở.
Cho cụ Đệ và cụ Trúc.
Thì đến đấy dạy từng khổ phách, khổ đàn.
Khi đó tôi chứng kiến.
Có những đào nương đã thành danh.
Sau khi nghe cụ Trúc dạy một ngày đầu tiên thôi.
Không dám đến.
Tức là khi họ nhận được ra khuôn thước họ sợ.
Bởi vì họ biết là họ sai.
Thì bây giờ đối mặt với hệ âm luật của nó.
Đã đưa ra ánh sáng khoa học toàn bộ.
Đến từng phần.
Vậy thì họ sẽ có dám sửa sai hay không?
Thì đấy là vấn đề thách thức.
Đối với đào kép bây giờ.
Bởi vì nếu không sửa thì vẫn sai.
Mà sửa thì rất khó. Cái mà giúp đỡ cho họ rồi.
Chúng tôi là những nhà khoa học.
Cái khó đó đã được sự xác định rồi.
Chỉ vấn đề là bây giờ.
Phải chịu khó làm lại từ đầu.
Phải bước qua được cái tôi của chính mình.
Đấy là cái thách thức đối với đào kép bây giờ.
Nội dung Góc nhìn văn hóa ngày hôm nay chúng tôi muốn đề cập đến.
Đấy là hiểu đúng về nghệ thuật hát Ả Đào.
Và các vị khách mời ở đây đã phân tích.
Về thế nào là ả đào.
Thế nào là nghệ thuật của nó.
Và chúng ta đang thiếu cái gì.
Đang sai cái gì.
Và chúng ta cần phải bổ sung những cái gì trong quá trình mà chúng ta phát triển về nghệ thuật này.
Và cái cuốn Ả Đào khảo cứu.
Về lịch sử và hệ âm luật.
Đã giúp chúng ta hiểu rõ hơn.
Về một cái lĩnh vực nghệ thuật bác học này.
Và tôi hy vọng rằng.
Nội dung ngày hôm nay cũng như với cuốn khảo cứu này.
Thì chúng ta sẽ có nhiều những.
Cái lớp mở của ngành văn hóa.
Cũng như có những cơ chế chính sách.
Và cái tầm nhìn của người lãnh đạo.
Để chúng ta có được một cái.
Nền nghệ thuật âm nhạc.
Bài bản, đúng nghĩa.
Một lần nữa xin cảm ơn hai vị khách mời.
Đã nhận lời tham gia chương trình Góc nhìn văn hóa của chúng tôi.